Chắc rằng Việt Nam là nước đang phát triển thì trong tương lai, vấn đề môi trường sẽ được quan tâm hơn, về đơn giá xử lý rác cũng sẽ được nâng lên. Tại Việt Nam trong những năm qua, chính phủ và các bộ ngành liên quan khuyến khích các địa phương đủ điều kiện nghiên cứu chuyển sang đốt rác phát điện.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, dù đã hình thành một số dự án điện rác nhưng đều không mang lại hiệu quả.
Vấn đề lớn ở đây, theo nhiều chuyên gia, là do địa phương chưa chọn được công nghệ điện rác nào phù hợp.
tại việt nam trong những năm qua chính phủ và các bộ ngành liên quan khuyến khích các địa phương đủ điều kiện nghiên cứu chuyển sang đốt rác
Và quốc tế đã có sẵn vốn và công nghệ để đầu tư cho điện rác.
Nhưng họ chưa thực hiện được do vướng không ít rào cản về chính sách.
Theo phân tích của Bộ Xây dựng, các cơ chế về ưu đãi cho các hoạt động tái chế.
Tái sử dụng chất thải, tận thu năng lượng từ quá trình xử lý chất thải rắn còn thiếu cụ thể và chưa đồng bộ.
Tại quyết định số 31/2014 QĐ-TTg ngày 5 tháng 5 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ.
Về cơ chế hỗ trợ phát triển các dự án phát điện sử dụng chất thải rắn tại Việt Nam.
Có các quy định hỗ trợ về giá mua điện, nhưng các dự án xử lý chất thải phải theo quy hoạch ngành điện.
Khiến nhiều dự án gặp khó khăn do chờ quy hoạch này của ngành điện.
Trong khi đó, doanh nghiệp khi muốn đầu tư xử lý rác tại Việt Nam cũng gặp thủ tục đầu tư phức tạp, kéo dài.
Đối với việc đầu tư xử lý chất thải rắn sinh hoạt là loại hình đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Thủ tục đầu tư cần thiết lựa chọn nhà đầu tư đã mất từ 1 đến 2 năm.
Sau đó còn thủ tục đầu tư xây dựng như thẩm định thiết kế, thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường, các thủ tục hoàn thành công trình bảo vệ môi trường. Theo quan điểm của tôi, cứ làm đúng theo 31.

Về quản lý đầu tư xây dựng trong lĩnh vực quản lý chất thải sinh hoạt đô thị.
Đồng thời cụ thể hóa chính sách ưu đãi đầu tư.
Khi mở cơ chế, đơn giản hóa thủ tục hành chính để tạo điều kiện cho doanh nghiệp đầu tư vào xử lý chất thải rắn.
Mới góp phần hình thành một ngành công nghiệp môi trường ở Việt Nam.
Và theo chúng tôi tính toán thì nó phải nằm trong khoảng từ 11 đến 13 cent trên kWh.
Thì mới có đủ cái điều kiện để các nhà đầu tư có lãi và lúc.
Có thể là hấp dẫn được các nhà đầu tư.
Thì đấy là cái ý thứ nhất là về mặt chính sách của nhà nước.
Cái thứ hai tôi cho rằng là phải xã hội hóa cái vấn đề xử lý rác thải này.
Bởi vì cái rác thải nói thế cho nó hết sức phân tán.
Cho nên là chỉ xây dựng các nhà máy quy mô vừa và nhỏ.
Phân tán ở các cái địa phương khác nhau, các thành phố khác nhau.
Thì lúc ấy mới hợp lý, nó giảm thiểu cái chi phí thu gom, giảm thiểu cái chi phí vận tải, vân vân.
Thì giá điện nó mới có thể là hấp dẫn được.
Nghị quyết số 55 của Bộ Chính trị về phát triển năng lượng bền vững.
Khuyến khích việc xây dựng các nhà máy điện sử dụng rác thải đô thị.
Sinh khối và chất thải rắn đi đôi với bảo vệ môi trường và phát triển kinh tế tuần hoàn.
Đây là một chủ trương đúng, phù hợp với thực tế nhiều đô thị lớn của Việt Nam.
Đang gặp thách thức về xử lý rác thải.
Tuy nhiên, để phát triển điện rác thực tế còn rất gian nan.
Chiến lược phát triển năng lượng tái tạo của Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050, đặt mục tiêu sẽ nâng tỷ lệ xử lý chất thải.
Cho mục đích năng lượng, khoảng 70% vào năm 2030.
Và hầu hết được tận dụng cho mục đích năng lượng vào năm hai nghìn hai mươi.